Trưa nay mùng 10 tháng 8, 9 thuyền viên của tàu Thành Đạt 01 đã được đưa về cảng vụ hàng hải Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để chăm sóc sức khỏe sau khi xảy ra tai nạn với tàu Gusun 21 quốc tịch Micronesia.
Khiến một người tử vong và một người hiện vẫn đang mất tích.
Khi về tới đất liền, cả 9 thuyền viên sức khỏe đang dần ổn định và được chăm sóc y tế thêm.
Tại Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu, lãnh đạo Cục Hàng hải Việt Nam đã thăm hỏi tặng quà 9 thuyền viên thoát nạn.
Trở về đất liền an toàn, chia buồn và động viên tinh thần các gia đình có người chết và mất tích.
Hiện tại, Cục Hàng hải đã có văn bản yêu cầu tăng cường lực lượng tìm kiếm và điều tàu Gusun 21 về đất liền.
Để phục vụ công tác điều tra, xác định nguyên nhân vụ việc.
Trước đó đêm ngày 8 tháng 8, khi cách biển Vũng Tàu 118 hải lý về hướng Đông Bắc.
Tàu Thành Đạt 01 thuộc công ty cổ phần vận tải biển Hải An chở hơn 2.700 tấn tôn lạnh cuộn.
Hành trình từ cảng quốc tế SSIT, Cái Mép, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đi cảng Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Xảy ra va chạm với tàu nước ngoài Gusun 21, quốc tịch Micronesia.
Chở gần 5.000 tấn thép phế liệu hành trình từ Hồng Kông đến cảng Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cú va chạm mạnh khiến 11 thuyền viên cùng tàu Thành Đạt bị chìm xuống biển.
Tàu Gusun 21 đã cứu được 9 thuyền viên lên tàu an toàn.